Với chủ đề Ánh sáng niềm tin, tối nay tại 4 điểm cầu Hà Nội, Hải Phòng, Côn Đảo, Vĩnh Long đã diễn ra chương trình cầu truyền hình kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Dự chương trình tại các điểm cầu có các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Tại điểm cầu Hà Nội có Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Cùng các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng là lãnh đạo các bộ ban ngành Trung ương, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và lãnh đạo các địa phương.
Tại điểm cầu Hải Phòng có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các địa phương trong khu vực.
Tại điểm cầu Côn Đảo có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trần Thanh.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, cùng các đồng chí là Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại điểm cầu Vĩnh Long có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng là lãnh đạo Trung ương và địa phương và lãnh đạo các tỉnh phía Nam.
Chương trình cầu truyền hình kỷ niệm 90 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam là bài ca về niềm tin và lòng dũng cảm.
Tôn vinh những tổ chức đảng và đảng viên đã quên mình đấu tranh trong chiến đấu, trong lao động sáng tạo.
Phát huy truyền thống 90 năm của Đảng, đồng thời nói lên yêu cầu của thời đại, của dân tộc với các cán bộ đảng viên trong thời kỳ mới trước ngưỡng cửa Đại hội 13 lịch sử.